Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam đã tổ chức đại hội đại biểu lần thứ hai.
Nhiệm kỳ 2018-2023 đến dự và có bài phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sự đóng góp của các doanh nghiệp, doanh nhân cựu chiến binh.
Là rất có ý nghĩa, đa dạng, hiệu quả, thiết thực và có tác động đến sự phát triển kinh tế xã hội.
Của địa phương nói riêng và của cả nước nói chung.
Cùng dự với Chủ tịch nước còn có nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang.
Đại diện các bộ ngành trung ương và gần 300 đại biểu là các doanh nhân cựu chiến binh tiêu biểu trên cả nước.
Ngay từ khi thành lập, hiệp hội đã quán triệt sâu sắc phương châm đoàn kết, nghĩa tình, hợp tác cùng phát triển.
Xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm, thiết thực và đầy ý nghĩa là động viên cựu chiến binh nêu cao tinh thần tự lực.
Tích cực sản xuất kinh doanh, giúp nhau phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo và đẩy mạnh các hoạt động đền ơn.
Đáp nghĩa từ thiện xã hội.
Chúc mừng những thành tích to lớn mà Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam đã nỗ lực đạt được trong nhiệm kỳ vừa qua.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, trong suốt 5 năm qua, Hiệp hội đã không ngừng nỗ lực phấn đấu, khắc phục khó khăn.
Ngày càng phát triển cả về bề rộng và chiều sâu, trở thành một tập thể những người lính bộ đội Cụ Hồ.
Sau khi rời quân ngũ, tiếp tục hoạt động trên mặt trận mới, đạt được những kết quả to lớn, góp phần vào những thành tựu chung của đất nước.
Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam ngày nay đi đầu trong cuộc chiến chống đói nghèo.
Tích cực sản xuất, kinh doanh, làm giàu cho bản thân, gia đình và góp phần làm giàu cho quê hương, đất nước.
Một số đồng chí cựu chiến binh đã trở thành những doanh nhân giỏi, ứng dụng những tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất.
Kinh doanh, tạo việc làm cho hàng ngàn lao động, tích cực tham gia các hoạt động.
Bảo đảm an sinh xã hội, giúp đỡ đồng chí, đồng đội và đồng bào còn gặp khó khăn.
Trong nhiệm kỳ sắp tới, Chủ tịch nước đề nghị Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam phải có quyết tâm rất cao, nỗ lực rất lớn, đoàn kết thống nhất.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12 của Đảng để sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống bộ đội Cụ Hồ trên mặt trận kinh tế đầy cam go.
Thử thách, huy động mọi tiềm năng, nội lực, tranh thủ mọi nguồn lực và chính sách hỗ trợ của nhà nước.
Sự giúp đỡ của các sở ban ngành địa phương, nêu cao ý chí tự lực tự cường, quyết tâm khắc phục khó khăn.
Đầu tư có hiệu quả vào sản xuất kinh doanh, dịch vụ, phát triển mạnh các loại hình kinh tế.
Đẩy mạnh phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu làm kinh tế giỏi.
Gắn với phong trào.
Cựu chiến binh gương mẫu của Hội Cựu chiến binh Việt Nam và thực hiện nhiệm vụ của Hiệp hội, xây dựng Hiệp hội ngày càng vững mạnh.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trao tặng huân chương lao động hạng ba cho Hiệp hội Doanh nhân Cựu chiến binh.
Huân chương lao động hạng nhất cho anh hùng lao động Lê Văn Kiểm, tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho đồng chí Nguyễn Thị Bảo Hiền, Phó Chủ tịch Hội Doanh nhân Cựu chiến binh.